Tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị đã có buổi làm việc với Tỉnh ủy Nghệ An về sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết số 26 ngày 30 tháng 7 năm 2013 của Bộ Chính trị về phương hướng nhiệm vụ phát triển tỉnh Nghệ An đến năm 2020.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì buổi làm việc.
Theo báo cáo của Tỉnh ủy Nghệ An, sau 5 năm thực hiện nghị quyết số 26 của Bộ Chính trị, Đảng bộ và nhân dân tỉnh Nghệ An đã phấn đấu đạt nhiều kết quả quan trọng, toàn diện trên nhiều lĩnh vực.
Tổng sản phẩm trên địa bàn tỉnh năm 2018 là trên 115 tỷ đồng, đứng thứ 10 trên 63 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Môi trường đầu tư kinh doanh ngày càng được cải thiện rõ nét.
Chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh năm 2017 của Nghệ An dẫn đầu các tỉnh Bắc Trung Bộ, xếp thứ 21 cả nước.
Nông nghiệp đã được cơ cấu lại theo hướng nâng cao giá trị gia tăng và phát triển bền vững, từng bước chuyển từ sản xuất nhỏ lẻ sang sản xuất hàng hóa lớn, áp dụng khoa học công nghệ gắn sản xuất chế biến với thị trường.
Biểu dương những kết quả mà Đảng bộ và nhân dân tỉnh Nghệ An đã đạt được sau 5 năm thực hiện nghị quyết số 26 của Bộ Chính trị.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định, với truyền thống của quê hương cách mạng, tỉnh Nghệ An đã có cố gắng, nỗ lực, không cam chịu khó khăn và đã đạt nhiều thành tích khá toàn diện.
Tuy nhiên, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng chỉ ra những hạn chế mà tỉnh Nghệ An gặp phải sau 5 năm thực hiện nghị quyết số 26 của Bộ Chính trị. Văn hóa xã hội cũng được quan tâm. Quốc phòng an ninh được giữ.